Đã đến thời điểm cần điều chỉnh quy hoạch chung thủ đô Hà Nội, đây là kiến nghị của Sở Quy hoạch Kiến trúc Hà Nội.
Tại buổi giám sát của đoàn đại biểu Quốc hội thành phố Hà Nội về tình hình thực hiện quy hoạch chung xây dựng thủ đô.
Đến năm 2030 và tầm nhìn đến năm 2050 theo quyết định số 1259 của Thủ tướng Chính phủ.
Trên thực tế, theo quy định của luật quy hoạch, quy hoạch tổng thể quốc gia là cơ sở lập quy hoạch sử dụng đất quốc gia.
Tuy nhiên hiện nay, quy hoạch này chưa được phê duyệt, vì vậy thành phố chưa có căn cứ để lập quy hoạch sử dụng đất giai đoạn 2021.
Để tháo gỡ các vướng mắc, đẩy nhanh thực hiện quy hoạch chung theo quyết định số 1259 của Thủ tướng.
Sở Quy hoạch Kiến trúc đã đề xuất các đại biểu kiến nghị với Quốc hội sửa đổi một số luật để phù hợp với thực tiễn phát triển.
Ngoài ra, kiến nghị Bộ Xây dựng sớm nghiên cứu ban hành thay thế các quy chuẩn, tiêu chuẩn đã hủy bỏ.
Đánh giá tại buổi làm việc, các đại biểu đoàn giám sát cho rằng thành phố Hà Nội chưa kiểm soát hữu hiệu sự phát triển của đô thị.
Từ khi có quy hoạch chung xây dựng thủ đô, chưa có mô hình quản lý tốt nhất, đồng bộ, khối lượng lớn các đồ án quy hoạch chưa được thực hiện.
Chất lượng cán bộ làm công tác quy hoạch còn chưa cao, nguồn lực dành cho công tác nghiên cứu và lập quy hoạch còn hạn chế.